Thưa quý vị, vào tối ngày 23 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết là tính đến 17 giờ ngày hôm qua.
Có 13 quận huyện thị xã triển khai tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi tại 79 điểm trường.
Kết quả là trong ngày đầu tiên đã thực hiện tiêm được 33.618 mũi cho học sinh lớp 10,
Cũng theo CDC Hà Nội, thành phố sẽ triển khai tiêm cho hơn 300.000 học sinh từ 15 đến 17 tuổi.
Của 286 trường trung học phổ thông, trường liên cấp, trường dạy nghề và trường giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Đợt tiêm này diễn ra trong 2 ngày là 23 và 24 tháng 11 và tiêm vét vào ngày 25 tháng 11.
Như vậy là tính đến ngày hôm qua 23 tháng 11 đã có 27 tỉnh thành phố tiêm vaccine cho trẻ em.
Đạt tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine hơn 22% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Hiện nay mỗi ngày toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Ghi nhận khoảng hơn 2.000 ca mắc COVID-19, nhiều ổ dịch xuất hiện trong doanh nghiệp, khu dân cư đông đúc.
Và để khống chế, các địa phương phải tăng cường triển khai nhiều biện pháp mạnh mẽ và quyết liệt hơn nữa.
Để trở về trạng thái bình thường mới, thích ứng an toàn và kiểm soát tốt dịch bệnh.
Tại thành phố Cần Thơ hiện nay số ca mắc COVID-19 lên đến 19.086 người.
Để giảm áp lực cho các bệnh viện, khu cách ly, Cần Thơ đã triển khai quản lý cách ly hàng nghìn F1.
Điều trị cho hơn 4 f tại nhà.
Thành phố cũng đã bổ sung 200 cán bộ nhân viên y tế về để hỗ trợ cho tuyến y tế cơ sở.
Công tác phòng chống dịch bệnh tại các chợ truyền thống, các doanh nghiệp cũng được siết chặt.
Tại Kiên Giang, ngành y tế tỉnh này cũng đã kích hoạt đội phản ứng nhanh phòng chống covid mười chín.
Tại các trung tâm y tế.
Nhiệm vụ là tiếp nhận và xử lý kịp thời các tin báo liên quan đến trường hợp f.
Phân công nhiệm vụ cho mỗi nhân viên y tế quản lý từ 20 đến 50 F.
Hàng ngày phải nắm rõ tình trạng sức khỏe, kịp thời phát hiện các trường hợp có dấu hiệu nguy hiểm để tiến hành điều trị.
Vào đêm ngày hôm qua, hàng trăm người dân đã phải tháo chạy ra ngoài vì xưởng gỗ hàng nghìn mét vuông.
Ở quận 12 tp hcm đã bốc cháy dữ dội.
Ngọn lửa đã thiêu dụi hoàn toàn nhà xưởng.
Nhiều nhà dân lân cận cũng bị ảnh hưởng.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua, người dân ở hẻm 81 đoạn qua tổ 7 khu phố 5 phường Thạnh Xuân, quận 12.
Phát hiện ngọn lửa bùng cháy dữ dội tại xưởng của công ty sản xuất gỗ nằm trong khu dân cư.
Ngọn lửa nhanh chóng bao phủ xưởng sản xuất rồi cháy lan sang các nhà xưởng.
Nhiều nhà dân lân cận cũng bị ảnh hưởng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12.
Cùng sự hỗ trợ của một số người dân đã phải phá tường xưởng và tường của nhà dân.
Để tạo thuận lợi cho phun nước dập lửa.
Tuy nhiên do ngọn lửa quá lớn nên cần thêm sự chi viện của đội cảnh sát chữa cháy quận Gò Vấp.
Và hiện nay nguyên nhân của vụ cháy đang được làm rõ.
Thưa quý vị, chiều ngày 23 tháng 11, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt bị cáo Phạm Thanh.
Sinh năm 1967, chú quận Thanh Khê, 12 năm tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Bị cáo Phạm Thanh từng là một đại gia nổi tiếng tại thành phố Đà Nẵng.
Bị bắt vì có hành vi cưỡng đoạt tài sản đối với bà Đào Thị Như Lệ.
Người liên quan đến vụ án cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tự ý đưa hàng chục sổ đỏ của dân cho người ngoài.
Theo cáo trạng, từ ngày 26 tháng 3 đến ngày 16 tháng 6 năm 2020.
Bị cáo đã nhiều lần cho bà Lệ vay mượn tiền có trả lãi hàng tháng và thu lãi trước 30 ngày.
Với số tiền giao dịch 72 tỷ đồng.
Quá trình vay mượn, bị cáo yêu cầu bà Lệ vừa viết giấy tờ mượn tiền.
Vừa viết giấy bán tài sản là các.
Lô đất đang thế chấp vay tiền tại ngân hàng để đảm bảo việc thanh toán nợ gốc và tiền lãi.
Bà Lệ chỉ thực nhận 72 tỷ đồng, nhưng đến ngày 8 tháng 8 năm 2020.
Bị cáo gọi bà này đến nhà riêng rồi đánh đập, chửi mắng, đe dọa.
Buộc phải ký nhận nợ 122 tỷ đồng nhằm chiếm đoạt số tiền 50 tỷ đồng.
Theo hội đồng xét xử, giữa bị cáo Thanh và bà Lệ có quan hệ vay mượn tiền lãi suất.
Vượt quá quy định cho phép theo quy định.
Nhưng chưa cấu thành tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nên không giải quyết trong vụ án này.
Các bên đương sự có quyền khởi kiện trong vụ án khác.
Còn tại Vĩnh Long, Tòa án Nhân dân tỉnh cũng vừa mở phiên tòa sơ thẩm hình sự.
Xét xử 4 bị cáo về tội tham ô tài sản với số tiền trên 5 tỷ đồng.
Tại một trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Vũng Liêm.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ cuối năm 2010 đến năm 2015.
Các bị cáo gồm Lê Hữu Rí nguyên là hiệu trưởng, Nguyễn Văn Sang nguyên kế toán.
Nguyễn Thị Đào, nguyên thủ quỹ và Lê Thị Đỗ Quyên, nhân viên của trường.
Đã cùng nhau lập hàng loạt chứng tử khống với nhiều mục đích chi khác nhau.
Như mua bán đất trồng cây xanh, sửa chữa điện nước, thanh toán khống, chi phí nghiệp vụ.
Nước uống cho học sinh, tiền thưởng để chiếm đoạt tiền ngân sách cấp cho trường.
Với số tiền trên 5 tỷ đồng để chia nhau tiêu xài.
Dự kiến phiên tòa sơ thẩm sẽ tiếp tục xét xử cho đến ngày 26 tháng 11.
Đảo Vĩnh Thực nằm tách biệt với thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Người dân trên đảo chủ yếu sống bằng nghề nông và đi biển, cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Những năm gần đây, xã đảo nổi tiếng với vẻ đẹp hoang sơ.
Thu hút được nhiều khách du lịch cũng như người lao động tự do từ các nơi khác đến.
Đã tiềm ẩn một số phức tạp về an ninh trật tự.
Tuy nhiên, từ khi có lực lượng công an chính quy về xã.
Tình hình an ninh trật tự luôn được giữ vững và ổn định.
Hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Con bị khuyết tật, căn nhà cũ dột nát xuống cấp nghiêm trọng.
Và đây là ngôi nhà mà trong mơ gia đình ông Phạm Văn Ban.
Thôn 1, xã Vĩnh Thực cũng không dám nghĩ tới.
Có được ngôi nhà này là nhờ sự hỗ trợ rất lớn của công an thành phố Móng Cái.
Của công an xã Vĩnh Thực.
Gia đình ông Ban đã được sống trong ngôi nhà khang trang gần một năm nay.
Vừa qua cái công trình tôi có cái căn nhà ở thì là chỗ nơi ăn chỗ ở nó tạm ổn.
Tôi cũng thấy là các anh công an.
Xã các anh ra đây để công việc ra đây thì đúng Đảng nhà nước thì quan tâm rất nhiều về chính sách hay là con cái thì chúng tôi.
Bây giờ gia đình tôi, vợ chồng tôi cố gắng để đảm bảo cuộc sống.
Kinh tế về con cái rồi bảo ban trong gia đình.
Thì cố gắng để phát triển để giữ đảo ngày một ngày lâu dài.
Gần dân, sát dân, mang lại bình yên cho nhân dân là tiêu chí mà lực lượng công an xã Vĩnh Thực đã và đang thực hiện.
Bên cạnh đó.
nhiệm vụ đảm bảo công an xã vĩnh thực
An ninh trật tự địa bàn luôn được đặt lên hàng đầu.
Đặc biệt, thời gian qua, số lượng lao động tự do đến đảo làm việc gia tăng.
Trong đó chủ yếu là lứa tuổi thanh thiếu niên nên công tác bám địa bàn.
Tuyên truyền phổ biến các kiến thức pháp luật được công an xã luôn chú trọng.
Tôi có đưa anh em ra ngoài huyện đảo để làm việc.
Trong khi đó là cũng được anh em trong công an đã hướng dẫn tôi về những cái.
Việc để tôi làm và tôi quản lý cái đội tổ thợ công nhân nó còn ít tuổi.
Anh em cũng hay thường xuyên nhắc nhở.
Bản thân tôi thì thấy các lực lượng công an làm như thế là đúng.
Bởi vì là người ta phải nắm vào vững để người ta quản lý nhân khẩu.
Chúng tôi rất yên tâm.
Ngay từ khi tiếp cận địa bàn, chúng tôi đã tổ chức rà soát và vận động quần chúng.
Đồng thời đó là tranh thủ những người có.
Uy tín trên địa bàn tổ chức rà soát vận động để tuyên truyền cho nhân dân chấp hành pháp luật.
Và trên cơ sở đó thì chúng tôi cũng đã xử lý nghiêm đúng quy định của pháp luật.
Đối với những trường hợp ngoan cố để làm răn đe cho những đối tượng khác.
Để công tác đảm bảo trật tự có kết quả cao hơn.
Từ ngày có công an chính quy về xã, tình hình an ninh trật tự nơi xã đảo.
Cũng đã có những chuyển biến rõ nét, không có những sự vụ phức tạp về hình sự phát sinh.
Tuy nhiên trên thực tế, để lực lượng công an xã.
Phát huy được hiệu quả hơn nữa, đòi hỏi cần có những chính sách quan tâm.
Tạo điều kiện để lực lượng công an xã hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Khi luật công an xã ra đời thì chúng tôi thiết nghĩ rằng là các đồng chí công an xã.
Sẽ được quan tâm về mọi mặt từ cơ sở vật chất.
Và đặc biệt là sẽ quan tâm cái công tác bồi dưỡng về chuyên môn nghiệp vụ làm sao cho sát với xã.
Và như hiện nay thì là số lượng của công an xã chúng tôi đang là 5.
Trong khi là số lượng của các công an phường thì là tầm khoảng từ 9 đến 10 đồng chí.
Thì với cùng một cái địa bàn hoạt động thì rõ ràng là các đồng chí công an xã.
Sẽ phải làm việc vất vả hơn công an phường nhiều.
Khi có luật ra đời thì chúng tôi nghĩ rằng là kết quả.
Về cái tình hình an ninh trật tự thì chắc chắn sẽ được tốt hơn.
Dù còn những khó khăn vất vả và thiếu thốn, nhưng ở nơi xã đảo đầu sóng ngọn gió.
Bước chân của các cán bộ chiến sĩ công an chính quy.
Vẫn đang ngày đêm bám địa bàn, đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Vào chiều ngày hôm qua, Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công dân.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính và Trật tự xã hội Bộ Công an.
Và Tổng công ty Bưu điện Việt Nam đã tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác toàn diện.
Bản thỏa thuận hợp tác nhằm góp phần xây dựng các dịch vụ phục vụ người dân.
Tổ chức cũng như là những đóng góp vào sự phát triển của hai đơn vị.
Ngay sau lễ ký kết.
Hai bên sẽ bắt tay vào triển khai việc nghiên cứu các sản phẩm dịch vụ.
Trong đó, việc nghiên cứu đưa sản phẩm vào thực tế đáp ứng các quy định của pháp luật của Bộ Công an.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đặc biệt trong thời gian tới, Bộ Công an sẽ xây dựng hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Với sự tham gia mạnh mẽ của các đối tác doanh nghiệp, giúp hai đơn vị xây dựng hệ sinh thái.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội giữa định danh điện tử và dịch vụ bưu chính chuyển phát thành công trong thời gian tới.
Từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 4 tháng 12 năm nay.
Tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Quảng Nam, thành phố Tam Kỳ.
Báo Nhân dân phối hợp Tổng cục Thể dục Thể thao, Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam tổ chức giải vô địch bóng bàn quốc gia.
Báo Nhân dân lần thứ 39, tranh cúp Petro Việt Nam PVCFC năm 2000.
Cuộc thi lần này thu hút 114 vận động viên đến từ 14 đoàn bóng bàn của các tỉnh.
Thành phố, ngành doanh nghiệp trên toàn quốc.
Đây là phong trào tập luyện thể thao nói chung, bóng bàn nói riêng của cả nước và tỉnh Quảng Nam.
Qua đó kiểm tra đánh giá trình độ vận động viên, công tác huấn luyện đào tạo các vận động viên.
Ở các câu lạc bộ bóng bàn chuyên nghiệp, đồng thời tuyển chọn vận động viên cho đội tuyển quốc gia.
Dự SEA Games 31 tổ chức tại Việt Nam và các giải đấu quốc tế trong năm 2022.
Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân được triển khai tổ chức trong tình hình dịch bệnh.
Đã được kiểm soát và theo hướng dẫn của Tổng cục Thể dục Thể thao và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tỉnh Quảng Nam, thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả trong phòng chống dịch covid mười chín.
Với sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan quản lý y tế, kiểm soát dịch bệnh.
Bảo đảm an toàn dịch tễ theo quy định của trung ương và địa phương.
Cuộc thi lần này cũng là tiền đề cho các cuộc thi tiếp theo.
Cũng như công tác chuẩn bị và tổ chức SEA Games 31 trong năm tới.
Làm việc với 5 đối tượng thực hiện lấn chiếm đất rừng phòng hộ trái phép.
Tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm tại phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Các đối tượng trên được triệu tập làm việc gồm Bùi Văn Đức, 48 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa.
Hồ Văn Bảo, 64 tuổi, quê thành phố Hà Nội, Hoàng Văn Quyền, 53 tuổi, quê tỉnh Cao Bằng.
Bùi Văn Tính và Bùi Văn Nhuận, 38 tuổi, cùng quê tỉnh Hòa Bình.
Năm đối tượng cùng tạm trú tại thôn 1 xã Đa Sa, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Vào khoảng 9 h 30 phút ngày 22 tháng 11, lực lượng hạt kiểm lâm thành phố Đà Lạt.
Phối hợp với ban quản lý khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm và Ủy ban nhân dân phường 4.
Thành phố Đà Lạt kiểm tra tại lô A khoảnh 5 tiểu khu 157B phường 4 thành phố Đà Lạt.
Phát hiện có 5 đối tượng đang trồng cây mai anh đào trái phép trên đất lâm nghiệp.
Thuộc lâm phần ban quản lý khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm quản lý với diện tích 2.000 m hai.
Qua kiểm tra có 200 cây mai anh đào, mỗi cây có chiều cao khoảng 3 m.
đường kính khoảng 5 cm đã trồng trên đất quy hoạch rừng phòng hộ.
Lực lượng chức năng đã giữ nguyên hiện trường, đồng thời tạm giữ tăng vật có liên quan.
Và đưa năm đối tượng về làm việc.
Ban đầu các đối tượng khai nhận hành vi lấn chiếm đất rừng phòng hộ như trên.
Là làm theo yêu cầu của một người đàn ông tên Khoa thuê năm đối tượng này làm công ngày.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 23 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng Lê Thị Thanh, 40 tuổi.
Ngụ tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương, Nguyễn Thanh Bình, 37 tuổi, ngụ tại phường Xuân Tân.
Thành phố Long Khánh và Nguyễn Bảo Ngọc, 36 tuổi, ngụ tại phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh.
Về hành vi tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó khoảng 17 h ngày 22 tháng 11, Công an phường Xuân An, thành phố Long Khánh.
Phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố Long Khánh.
Tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện trên người đối tượng Nam có một ống nhựa.
Bịch kính hai đầu chứa ma túy, trọng lượng 0,3 gram nên đưa về công an phường làm việc.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Thanh Bình, 37 tuổi.
Ngụ phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh và Nguyễn Thị Hồng, 48 tuổi, ngụ xã Bào Trâm, thành phố Long Khánh.
Mua ma túy đá của đối tượng Lê Thị Thanh, hiện đang thuê nhà trọ tại hẻm 63.
Nguyễn Thị Minh Khai, khu phố 3, phường Xuân An để sử dụng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra khẩn cấp nơi ở của đối tượng Thanh.
Qua kiểm tra phát hiện trên người đối tượng có một bịch ni lông chứa 21 ống nhựa bịt kính hai đầu.
Bên trong chứa ma túy đá trọng lượng 3,5 gram.
Đối tượng khai mua từ tp hcm về bán cho các con nghiện để lấy lời.
Khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, công an phường Xuân An phát hiện đối tượng Nguyễn Bảo Ngọc, 36 tuổi.
Ngụ phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 60 B2 43688 chạy ngang qua.
Dừng lại cách khu nhà trọ khoảng 30 mét có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra trên xe đối tượng phát hiện một ống tròn hình trụ.
Bên trong có một bịch ni lông chứa ma túy đá trọng lượng 8,5 gram.
Ngày 23 tháng 11, mạng xã hội Facebook chia sẻ clip nam thanh niên giả vờ vào tiệm điện thoại hỏi.
Mua điện thoại rồi sau đó ra tay cướp và gây bức xúc dư luận.
Vụ việc cũng là lời cảnh tỉnh để người dân đề cao cảnh giác với tội phạm.
Theo chủ cửa tiệm điện thoại tại hẻm 47 Bình Thành, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Khoảng 13 h ngày 18 tháng 11, nam thanh niên chạy xe máy vào tiệm hỏi mua điện thoại.
Lúc này chủ tiệm điện thoại lấy điện thoại hiệu Samsung trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Đưa cho khách xem. Vừa quay lưng lại, vị khách này cầm điện thoại lên xe máy rồ ga bỏ chạy.
Mặc dù nhiều người đã đuổi theo nhưng không được.
Sự việc sau đó được trình báo đến công an địa phương để xử lý theo quy định.
Công an phường 5 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang vào cuộc điều tra vụ trộm xe máy hiệu SH.
Xảy ra tại tiệm thuốc trên địa bàn.
Vào lúc 19 h 40 phút ngày 21 tháng 1, nhiều người đến tiệm thuốc Long Châu.
Số 566 đường Nguyễn Thái Sơn, phường 5 quận Gò Vấp, tp hcm để mua thuốc.
Trong lúc người dân nói chuyện với nhân viên cửa hàng.
Thì nam thanh niên mặc áo đen, đội nón bảo hiểm, đeo khẩu trang kính mít đã tiếp cận.
Dùng đoạn bẻ khóa chiếc xe máy hiệu SH màu trắng, sau đó bỏ trốn.
Sự việc diễn ra trong khoảng 30 giây, trong khi đó có rất đông người qua lại trên đường.
Được biết thời điểm xảy ra vụ trộm có nhân viên bảo vệ của nhà thuốc.
Nhưng do lớn tuổi nên nam bảo vệ mất cảnh giác.
Qua trích xuất camera, lực lượng chức năng cũng phát hiện ba đối tượng tình nghi.
Có mặt tại khu vực vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Hiện công an phường 5 quận Gò Vấp đã tiếp nhận thông tin vụ việc và đang vào cuộc điều tra truy xét.
Thưa quý vị, tối 23 tháng 11, lực lượng thuộc cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiêu hủy thành công tổ ong vò vẽ.
Có đường kính gần 1 mét tại Thảo Cầm Viên để tránh gây nguy hiểm cho du khách đến tham quan.
tại hiện trường tổ ong bảo vệ nằm trên ngọn cây dầu cao hơn ba mươi mét
được hình thành khoảng nửa tháng nay

Được hình thành khoảng nửa tháng nay.
Ông bay xuống phía dưới đe dọa đến những du khách đến Thảo Cầm Viên tham quan.
Nên ban quản lý đã đề nghị cảnh sát xuống xử lý.
Các chiến sĩ được trang bị đồ bảo hộ chuyên dụng để dùng xe thang để tiếp cận bao vây.
Và xử lý tổ ong này để tiêu hủy.
Ong vò vẽ đốt gây sốc phản vệ, nổi mề đay, tay chân lạnh, mạch yếu, không có mạch.
và các biến chứng nguy hiểm như suy thận hoặc suy gan.
Độc tố của ong có thể gây tử vong sau 15 phút.
Loài này sau khi đốt không để lại vòi nên có thể đốt thêm nhiều người.
Tại nhiều địa phương đã xảy ra tình trạng ong vò vẽ đốt dẫn đến tử vong.
Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết từ ngày 4 tháng 10 đến nay.
Công an thành phố đã thu nhận hơn 1 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đạt 33,9% so với chỉ tiêu gần 3,5 triệu nhân khẩu.
Cũng trong thời gian qua, Công an thành phố đã trả 2.121.503 thẻ căn cước công dân cho người dân.
Đạt 98,3% với 2.158.940 thẻ căn cước công dân đã tiếp nhận.
Còn 37.437 thẻ căn cước công dân chưa trả đến người dân.
Theo Công an thành phố, kết quả thu nhận căn cước công dân trong ngày còn chậm so với chỉ tiêu đề ra.
Chỉ tiêu đề ra là thu nhận khoảng 450 hồ sơ một máy một ngày, nhưng nhiều đơn vị chưa đạt yêu cầu.
Trung bình chỉ đạt khoảng 163 hồ sơ, có quận quyện chỉ đạt 72 hồ sơ.
Một máy một ngày.
Trước đó, công an các quận quyện thành phố Thủ Đức đã tổ chức thu nhận căn cước công dân trở lại.
Từ ngày 4 tháng 10 sau một thời gian tạm ngưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Việc thu nhận hồ sơ sẽ được thực hiện trong điều kiện đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Sau đó ngày 5 tháng 11, Công an tp Hcm tổ chức lễ ra quân cao điểm đợt 2.
Cấp căn cước công dân trên địa bàn thành phố.
Theo kế hoạch, đến ngày 30 tháng 11, số lượng căn cước công dân mà công an thành phố phải cấp.
Là 3.482.568 trường hợp.
Trong khi đó, đợt 1 đã cấp được gần 50% số lượng căn cước công dân theo quy định. Thưa quý vị, di chuyển từ các ngõ nhỏ ra đường lớn hơn, buộc các lái xe phải giảm tốc độ để tránh xung đột với dòng phương tiện ngoài đường.
thưa quý vị di chuyển từ các ngõ nhỏ ra đường lớn hơn buộc các lái xe phải giảm tốc độ
để tránh xung đột với dòng phương tiện ngoài đường

Kiểm tra, mức phạt sẽ là từ 1 đến 2 triệu đối với lái xe, từ 5 đến 6 triệu đồng đối với cá nhân và từ 10 đến 12 triệu đồng đối với tổ chức không lắp đặt camera theo quy định.